Nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh, đặc biệt là các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với các đơn vị truyền thông, nhà tài trợ tổ chức chương trình Tiếp sức mùa thi năm 2019.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm 2019 là năm thứ ba triển khai mới các hình thức hỗ trợ thí sinh.
Được tổ chức trên phạm vi toàn quốc tại tất cả các điểm thi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Chương trình sẽ diễn ra từ tháng 5 đến tháng 7, cao điểm từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Tiếp sức mùa thi năm 2019 sẽ thực hiện công tác xây dựng các kênh thông tin.
Tiếp nhận nhu cầu thí sinh cần hỗ trợ từ trung ương đến cơ sở, thu thập và xử lý thông tin đăng ký của thí sinh.
Hướng dẫn cách thức đăng ký nhu cầu cần hỗ trợ của thí sinh.
Kịp thời hỗ trợ các gương thí sinh hoàn cảnh khó khăn.
hướng dẫn cách thức đăng ký nhu cầu khăn triển khai các công tác hỗ trợ trong khi diễn ra kỳ thi
Hướng dẫn nơi ăn uống giá rẻ, đảm bảo vệ sinh, hướng dẫn đi lại.
Hỗ trợ đi lại bằng xe ôm miễn phí hoặc giá rẻ, hướng dẫn làm thủ tục thi cho thí sinh.